Một trường hợp hy hữu trong ngành y học, một bệnh nhân có bệnh cảnh vô cùng phức tạp.
Đã ngừng tim, ngừng thở 90 phút, hôn mê sâu, vừa được các bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai cứu sống thành công.
Đây có thể coi là kỳ tích trong y khoa nhờ sự phối hợp nhịp nhàng giữa nhiều chuyên khoa sâu.
Và vai trò cấp cứu ban đầu của y tế cơ sở đã góp phần trong việc cứu sống tính mạng của bệnh nhân.
Trước đó anh Hải được chuyển đến Bệnh viện Bạch Mai từ Bệnh viện Gang thép Thái Nguyên.
Trong tình trạng hôn mê sâu, đã ngừng tim 90 phút, phải sử dụng 3 loại thuốc trợ tim mạnh.
Sau hội chẩn toàn viện hai lần, các bác sĩ xác định bệnh nhân sốc tim do kẹt van hai lá.
Nhồi máu cơ tim cấp biến chứng, ngừng tuần hoàn, suy đa tạng, đã thay van tim nhân tạo.
Tăng huyết áp, tiên lượng rất nặng, nếu không mổ chắc chắn tử vong.
Các bác sĩ đã sử dụng kỹ thuật tim phổi nhân tạo, những phương pháp hiện đại nhất.
Để hồi sức cho bệnh nhân và tiến hành thay van hai lá sinh học.
Sau hơn một tháng điều trị tích cực.
Bệnh nhân hồi phục hoàn toàn, chức năng gan thận trở về bình thường.
Bệnh viện Gang thép Thái Nguyên là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Bạch Mai.
Đã được chuyển giao nhiều kỹ thuật, trong đó có cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Ca bệnh này đã minh chứng cho hiệu quả hoạt động của các bệnh viện vệ tinh.
Cấp cứu ban đầu tốt, luôn phối hợp chặt chẽ trong quá trình cấp cứu và vận chuyển.
Để chuyển bệnh nhân đến đúng cơ sở y tế chuyên sâu để có cơ hội cứu chữa tiếp.